Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận 5.155 ca mắc mới.
Trong đó 15 ca nhập cảnh và 5.140 ca ghi nhận trong nước.
Trưa ngày 9 tháng 8, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 9 tháng 8.
Thủ đô ghi nhận 39 ca mắc mới COVID-19, trong đó có 32 ca tại khu cách ly, 7 ca tại cộng đồng.
Ngày hôm nay cũng là ngày đầu Hà Nội thực hiện lệnh siết chặt việc cấp và sử dụng giấy đi đường trong thời gian giãn cách xã hội.
Phần lớn người dân ra đường trong sáng nay đều chỉ có giấy tờ tùy thân và giấy đi đường.
Do chưa kịp xin cấp văn bản phân công nhiệm vụ của cơ quan, đơn vị theo yêu cầu của chính quyền thành phố.
Và với các trường hợp trên, lực lượng chức năng chỉ nhắc nhở, yêu cầu bổ sung và sẽ xử phạt từ ngày mai nếu không mang theo.
Sáng ngày hôm nay, Thành phố Hồ Chí Minh được Bộ Y tế bổ sung 600.000 liều vaccine AstraZeneca.
Ngay khi nhận được số vaccine này, thành phố sẽ phân bổ cho các quận huyện, thành phố Thủ Đức để tiếp tục công tác tiêm chủng.
Tính từ ngày 22 tháng 7 đến hết ngày 8 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm được cho gần 2,3.
Trong tháng 8 này, nếu đảm bảo nguồn vaccine, thành phố Hồ Chí Minh có thể đạt độ phủ miễn dịch trong cộng đồng với tỷ lệ là 70 đến 80% dân số trên 18 tuổi.
Liên quan đến công tác tiêm vaccine, Sở Y tế tp Hcm cho biết cũng vừa có yêu cầu các bệnh viện, trung tâm y tế.
Các cơ sở tiêm chủng tạo điều kiện để người dân được tiêm ngay tại chỗ, khám sàng lọc xác định đúng nhóm chỉ hoãn tiêm.
Giải thích rõ lý do chỉ hoãn ngắn ngày đối với người đang dùng thuốc và đang mắc bệnh cấp tính. Thưa quý vị, cuộc chiến với dịch bệnh.